Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an phối hợp với Cục Quản lý Thị trường và Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra, phát hiện một kho hàng đang cất giữ hơn 4 triệu chiếc găng tay y tế kém chất lượng và giả nhãn hiệu.
Kho hàng có địa chỉ tại đường Nguyễn Văn Tạo, xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, tp Hcm, được biết mới thuê khoảng một tuần trước.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ lô hàng này với tổng cộng hơn 3.000 thùng cắt tông, trong đó cũng phát hiện dấu hiệu làm giả thương hiệu Khải Hoàn.
Vụ việc hiện đang tiếp tục được điều tra làm.